Thưa quý vị, các đối tác châu Âu đã trở thành những người bạn đồng hành thân thiết của Việt Nam.
Trong 30 năm đổi mới, phát triển và mở cửa hội nhập.
Ngày nay, Việt Nam, châu Âu đang đứng trước những vận hội to lớn.
Để có thể nâng tầm quan hệ và phát triển mạnh mẽ sâu rộng hơn bao giờ hết.
Mới đây nhất, Ủy ban châu Âu đã thông qua việc đệ trình Hiệp định Thương mại Tự do.
EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Để chuẩn bị cho việc ký kết.
Đây được kỳ vọng sẽ là chất xúc tác cho tăng trưởng xuất khẩu, đầu tư.
Cải thiện môi trường kinh doanh là cú hích giúp kinh tế Việt Nam.
Đẩy nhanh quá trình hội nhập quốc tế.
Đây là một hội nghị nằm trong chuỗi các sự kiện chuẩn bị cho hiệp định EVFTA diễn ra tại Hà Nội.
Do Bộ Ngoại giao và Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam EuroCham tổ chức.
Với sự tham dự của hàng trăm doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu.
Cũng như các chuyên gia kinh tế, đại diện các bộ ban ngành chính phủ.
Các sự kiện như này sẽ góp phần tạo xung lực mới để hai bên tìm hiểu.
Khai thác tối đa tiềm năng thị trường, tạo ra nhiều cơ hội hợp tác đầu tư.
Kinh doanh cho cộng đồng doanh nghiệp khi hiệp định EVFTA được thực thi.
Chính phủ Việt Nam luôn đánh giá cao hoạt động đầu tư, kinh doanh của các cộng đồng.
Với hơn 2.000 doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam.
Nhu cầu phát triển của Việt Nam.
Trên nhiều lĩnh vực phù hợp với thế mạnh của các bạn về vốn, quản trị, công nghệ tiên tiến.
Trong phát triển cơ sở hạ tầng, cảng biển, cảng hàng không, giao thông đô thị, năng lượng điện.
Dầu khí, các ngành công nghệ chế tạo, công nghiệp hỗ trợ, chế biến thực phẩm.
Phát triển nông nghiệp, du lịch, y tế.
Việc Việt Nam tiếp tục ký kết hiệp định EVFTA với 28 nước thành viên châu Âu.
Sẽ tác động trực tiếp tích cực tới nền kinh tế Việt Nam.
Thông qua thúc đẩy mạnh.

Như thu hút đầu tư.
FTA giữa hai bên được kỳ vọng sẽ là cú hích không nhỏ cho phát triển kinh tế thương mại của Việt Nam.
Khi EU đang là đối tác thương mại và đối tác xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Với một thị trường rộng lớn hơn 500 triệu dân, chiếm 25% GDP.
Trên 11% thương mại và 40% FDI toàn cầu.
Hiệp định EVFTA sẽ mở ra không gian hợp tác rộng lớn thuận lợi cho hai bên.
Nhất là các doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu phát triển đầu tư, kinh doanh hiệu quả.
Việt Nam đang định hướng phát triển với tiêu chí chất lượng, hiệu quả bền vững và đổi mới.
Chúng tôi đã thấy được thông điệp này từ phía chính phủ và những nỗ lực của họ.
Trong việc cải thiện thể chế pháp luật, môi trường kinh doanh.
Và định hình lại việc quản lý các doanh nghiệp Việt Nam truyền thống.
Việc trình hiệp định này cũng trở thành động lực thúc đẩy Việt Nam đẩy mạnh hơn nữa.
Công cuộc thực hiện cải cách thể chế, cải thiện môi trường kinh doanh.
Hứa hẹn sẽ mở ra cơ hội trao đổi độc đáo và đem lại những lợi ích có tầm ảnh hưởng lớn.
Tới người dân cả hai châu lục.
Trong khi đó, Hiệp định Bảo hộ Đầu tư vừa được ký kết vào trung tuần tháng 10 năm nay.
Bao gồm quy định hiện đại và có tính thực thi cao thông qua hệ thống tòa án đầu tư mới.
Được cho là sẽ giúp tạo bước tiến xa hơn về hợp tác ở tầm khu vực giữa Đông Nam Á và châu Âu.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA được kỳ vọng là sẽ hóa giải những bất lợi.
Tạo ra nhiều lợi thế và cơ hội cho doanh nghiệp của hai bên.
Trong đó, với 99% số dòng thuế xuất khẩu được xóa bỏ, EVFTA được kỳ vọng sẽ là một cú hích quan.
Trọng giúp mở rộng hơn nữa thị trường cho hàng xuất khẩu giữa Việt Nam và EU.
Có mặt tại Việt Nam từ năm 2007.
Piaggio là một trong những thương hiệu xe máy châu Âu hiếm hoi đi tiên phong trong phân khúc xe tay ga.
Cao cấp, đồng thời thiết lập nên hình ảnh thương hiệu vững vàng, sang trọng và đẳng cấp từ đó đến.
Này, coi Việt Nam là một trong ba trung tâm sản xuất của mình trên thế giới, với sản lượng tiêu thụ.
Từ 40 đến 70 nghìn xe, thu về lợi nhuận xấp xỉ 400 đến 500 tỷ đồng mỗi năm. Năm 2017, doanh thu và.
Lợi nhuận của Piaggio tại Việt Nam đạt lần lượt 5.526 tỷ đồng và 415 tỷ đồng. Có thể coi đây là.
Một trong nhiều thương hiệu cao cấp từ châu Âu đang rất thành công tại Việt Nam. Với việc hiệp định.
Thương mại tự do Việt Nam EU EVFTA được thực thi với hàng rào thuế quan được xóa bỏ. Doanh.
Nghiệp kỳ vọng sẽ có nhiều cơ hội lớn hơn để phát triển và mở rộng thị trường.
Piaggio đầu tư vào Việt Nam từ 10 năm trước. Chúng tôi đã xây dựng hai dự án.
Một dự án sản xuất động cơ và một dự án phương tiện giao thông. Chúng tôi quyết định Việt Nam.
Sẽ là trung tâm của thị trường châu Á. Từ ngày đó, chúng tôi bắt đầu xây dựng mối quan hệ hợp tác.
Tại thị trường Việt Nam, một thị trường thay đổi nhanh chóng, trở thành một trong những thị trường lớn nhất trên.
Thế giới, một thị trường rất chào đón các sản phẩm của Piaggio. Chúng tôi đánh giá EVFTA là một hiệp.
Định quan trọng sẽ giúp chúng tôi mở rộng quy mô sản xuất và thị trường, giảm thiểu những rào cản.
Về giấy tờ và thuế quan, đem lại những lợi ích to lớn cho Piaggio. Báo cáo khảo sát của Eurocham.
Về môi trường đầu tư Việt Nam mới đây nêu rõ, khoảng 90% doanh nghiệp châu Âu mong muốn duy trì.
Và tăng đầu tư tại Việt Nam. Điều này cũng cho thấy.
Không chỉ các doanh nghiệp lớn đã và đang hoạt động trên thị trường Việt Nam mà các nhà đầu tư.
Trong tương lai cũng đang hào hứng với cơ hội đầu tư tại Việt Nam. Bản thân các doanh nghiệp Việt cũng.
Sẽ có nhiều lợi thế cũng như đối mặt với các thách thức cạnh tranh khi tham gia các hiệp định thương.
Mại tự do thế hệ mới. Thứ nhất là đối với những doanh nghiệp trong nước thì mình có nhiều cái thách.
Thức hơn, nhưng bên cạnh đó mình sẽ có những cái cơ hội rộng mở, tại vì rõ ràng cái sự minh bạch trong.
Sản xuất và đưa đến tay người tiêu dùng ngay cả từ Việt Nam hay là đưa đến quốc tế thì đó là điều rất.
Quan trọng. Cho nên một khi hiệp định đã được ký kết và cái sự phổ biến lẫn như là nhận thức của.
Mọi người về cái việc đó nó rõ ràng thì tôi nghĩ đó là một cái cơ hội để cho các doanh nghiệp Việt.
Theo các chuyên gia kinh tế, khi EVFTA được ký kết, xuất khẩu của EU vào.
Việt Nam dự báo tăng từ 20 đến 25%. EVFTA cũng sẽ giúp GDP của Việt Nam tăng thêm 10 đến 15%.
Nâng xuất khẩu của Việt Nam sang EU thêm từ 30 đến 40% trong hơn 10 năm tới.
Dệt may, da giày là những ngành sẽ có khả năng tăng mạnh nhất. Đồng thời với thỏa thuận mới này cũng.
Sẽ giải quyết hàng rào phi thuế quan trong ngành ô tô và bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho 169 sản phẩm của.
Châu Âu, tạo điều kiện cho các công ty EU tham gia đấu thầu bình đẳng với công ty Việt trong hợp đồng công.